Nam tài xế xe 16 chỗ được cho là bị đột quỵ khiến phương tiện này mất lái, va chạm với hai xe máy trên đường Trường Chinh, làm giao thông nghẹt cứng ngày đầu tuần.
Đến hơn 9 giờ sáng ngày 4 tháng 3, lực lượng chức năng quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp xử lý hiện trường vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa hai xe máy và ô tô trên đường Trường Chinh khiến giao thông ùn ứ kéo dài.
Thông tin ban đầu, khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, người dân ở gần đường Trường Chinh, đoạn gần hẻm 725 phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, nghe thấy tiếng động mạnh.
Nhiều người phát hiện xe ô tô 16 chỗ biển số Đồng Nai tông trúng gốc cây ven đường, phía trước đầu xe là xe máy biển số Thành phố Hồ Chí Minh bị bể nát, hư hỏng nặng, gần đó là một chiếc xe máy khác cũng hư hỏng.
Theo người dân, tài xế xe 16 chỗ có biểu hiện như bị đột quỵ và va chạm với hai xe máy.
Anh ta nằm gục trên vô lăng, sau đó được đưa ra.
Ngoài thì có hồi tỉnh lại, một người dân cho hay.
Chủ xe 16 chỗ cũng đã xác nhận điều này.
Chia sẻ về vấn đề này, bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, Trung tâm Oxy Cao áp Việt Nga cho biết. Chúng ta đều biết.
Đột quỵ não là căn bệnh khá phổ biến và rất.
Nguy hiểm, nó là nguyên nhân tử vong cao.
Thứ ba trong số các bệnh sau bệnh tim mạch và bệnh ung thư. Thế mỗi năm Việt Nam có khoảng 200.000 bệnh nhân bị đột quỵ và nếu không bị tử vong thì cũng để lại rất là nhiều di chứng ảnh hưởng, tạo ra một gánh nặng rất lớn đối với gia đình, đối với xã hội. Thế các cái triệu chứng hay gặp.
vào lần đầu tiên thằng passengers đã tìm được chi tiết của bệnh nhân trong thời gian qua

Làm sao càng nhanh càng tốt đưa bệnh nhân đến đơn vị đột quỵ.
Đối với người bình thường thì nó đã nguy hiểm như vậy rồi.
Nhưng đối với các tài xế lái xe đường dài.
Thường xuyên làm công việc lái xe thì nó lại càng nguy hiểm hơn.
Vì ở đây nó không chỉ là ảnh hưởng đến tính mạng của người lái xe.
Mà trên xe của chúng ta có thể là mang theo.
Chúng ta lại phải là ảnh hưởng đến tính mạng của rất nhiều hành khách trên xe.
Không chỉ như vậy là.
Khi mà một tài xế mà bị đột quỵ não chẳng hạn.
Có thể gây ra những tai nạn rất là nguy hiểm.
Ở trên đường, ảnh hưởng đến những người tham gia giao thông khác.
Mà người ta hoàn toàn là không có một cái dấu hiệu gì, một cái.
Một cái gì đấy để người ta phòng tránh cả.
Mà người ta hoàn toàn bị động.
Do vậy cho nên là việc mà phòng chống.
Các cái vấn đề về đột quỵ não đối với tài xế lái xe đường dài là rất quan trọng.
Thế thì cái cách mà chúng ta để giảm cái tình trạng.
Các tài xế mà có thể bị đột quỵ.
Thì nó bao gồm những biện pháp như sau.
Thứ nhất là chúng ta biết rằng.
Công việc tài xế, nhất là lái xe chuyên nghiệp.
Thì nó là một công việc rất là vất vả.
Đòi hỏi sự tập trung.
Do đó chúng ta cần phải là có sự nghỉ ngơi nó hợp lý.
Chúng ta không lái xe liên tục trong một thời gian quá dài.
Chúng ta cần phải uống đủ nước.
Ăn đủ no.
Và có thời gian ngủ nghỉ nó hợp lý.
Tránh cái tình trạng là chúng ta quá mệt.
Rồi từ đấy nó cũng nguy cơ.
Các cái bệnh nó cũng.
Trong đấy có bệnh đột quỵ là có nguy cơ dễ xảy ra nhiều hơn.
Cái thứ hai.
Là khi mà làm một công việc.
Mà chúng ta ảnh hưởng rất nhiều.
Đến tính mạng của những hành khách trên xe.
Rồi tính mạng của những người tham gia giao thông.
Thì chúng ta cần phải đi khám sức khỏe định kỳ.
Qua đấy thì chúng ta cũng kịp thời phát hiện.
Các yếu tố ví dụ như là.
Chúng ta bị đái tháo đường.
Chúng ta bị tăng huyết áp.
Rồi rối loạn mỡ máu.
Rồi các cái bệnh, các cái rối loạn mà bệnh mãn tính khác.
Khi mà chúng ta bị các bệnh đấy.
Thì chúng ta phải gặp bác sĩ.
Phải dùng thuốc theo đúng cái hướng dẫn của bác sĩ.
Để kiểm soát được đường máu.
Kiểm soát được huyết áp.
Kiểm soát được mỡ máu.
Thì những cái nguy cơ mà dẫn tới đột quỵ.
Thì nó có thể giảm đi.
Tiếp theo nữa là chúng ta cần phải có một cái lối sống.
Mà nó tương đối lành mạnh.
Vì cái nghề lái xe của chúng ta.
Thì nhiều người là chỉ lái xe ăn uống xong ngủ.
Chúng ta hạn chế vận động.
Thì thay vào việc đấy để giảm các cái bệnh khác.
Thì chúng ta ngoài cái giờ mà chúng ta.
Lái xe chúng ta.
Nên dành thời gian để vận động.
Có thể vận động đơn giản ở xung quanh xe của mình.
Ở những cái bãi đất khi mà xe dừng lại.
Khi mà chúng ta vận động tốt.
Thì chúng ta mới giúp cho chúng ta việc giảm cân này.
Rồi tránh các cái tác động có hại.
Của bệnh tật.
Và một vấn đề nữa là trong cái việc ăn uống.
Chúng ta cũng cần phải hạn chế là.
Các cái chất kích thích như rượu bia, thuốc lá.
Cà phê sử dụng nhiều cũng không phải là tốt.
Chúng ta tăng cường các cái loại thực phẩm.
Các cái loại thức ăn mà nó.
Giàu cái chất chống oxy hóa.
Như là rau củ quả tươi.
Rồi các cái loại trái cây.
Hạn chế các đồ ăn chế biến sẵn.
Cũng như các cái loại thịt mà thịt đỏ ăn.
Thì nó đều không tốt.
Và tất cả những yếu tố đó.
Nó đều có thể là nguy cơ.
Làm gia tăng cái nguy cơ gây đột quỵ.
Đối với người bình thường thì cũng đã tăng nguy cơ.
Và đối với chúng ta đặc biệt lưu ý.
Là mình làm nghề lái xe.
Nếu mà đột quỵ mà xảy ra.
Thì cái hậu quả nó sẽ lớn hơn rất nhiều lần.
Do ảnh hưởng từ vụ tai nạn.
Khiến giao thông trên đường Trường Trinh kẹt cứng kéo dài.
Vào giờ cao điểm đầu tuần.
Cảnh sát giao thông sau đó đã phân luồng giao thông.
Xử lý hiện trường.
Đến hơn 9 giờ cùng ngày.
Hiện trường trên đường Trường Trinh vẫn chưa được xử lý xong.
Nguyên nhân hiện vẫn đang được điều tra và làm rõ.